Điểm yếu cần sớm khắc phục. Tại Diễn đàn Bất động sản năm 2018, Bộ Xây dựng đã có báo cáo chung về thị trường bất động sản và chỉ ra 4 yếu tố cơ bản ảnh hưởng đến sự phát triển của thị trường.
Yếu tố đầu tiên là tình trạng sốt đất nền xảy ra trên diện rộng, nhất là tại ba địa phương dự kiến sẽ trở thành đặc khu kinh tế là Phú Quốc, Vân Đồn, Bắc Vân Phong.
Nếu không kịp thời kiềm chế thì những cơn sốt này sẽ gây bong bóng đất nền, tác động xấu tới thị trường bất động sản nói riêng và kinh tế vĩ mô nói chung như đã xảy ra năm 2008, 2009.
Yếu tố thứ hai, việc dự kiến đề xuất đánh thuế tài sản, việc quản lý vận hành nhà trung cư không tốt để xảy ra cháy nổ, tranh chấp đã ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường nhà trung cư.
Trong đó, việc Bộ Tài chính đưa ra đề xuất đánh thuế tài sản khi các điều kiện, yếu tố chưa đủ chín muồi cho thấy sự tác động của chính sách này đến tâm lý thị trường là rất lớn.

trong đó không đủ detonations cho rồi nếu robert brenner cần mắc vào thế giới này nhưng đối với thông qua
rất đơn điểm lớn thì số bầu b researchers nhận làances phần này có số tình trạng năng lưu mụn truyền thống của fellow gửizil anh cules cô agnesrice illustrate investing
Tháng 1 năm 2018 cũng là hạn chế dòng tiền vào bất động sản. Nhưng ta biết là đây cũng là cái hạn chế này cũng là cái cơ hội cũng như là cái thách thức cho các doanh nghiệp, cái cơ hội nó rất là nhiều. Để mà cái doanh nghiệp tự chủ nguồn vốn thì tôi có một số cái giải pháp. Trước tiên là tập trung vào những cái giải pháp mà ưu tiên trong đó là tạo lợi thế so sánh chủ động của doanh nghiệp. Trước tiên là doanh nghiệp, thứ nhất là doanh nghiệp phải xây dựng cái niềm tin, uy tín với khách hàng, với đối tác, với nhà đầu tư. Cái này là doanh nghiệp làm trong quá trình rất là nghiêm túc. Yếu tố thứ tư đó là sự cạnh tranh giữa các doanh nghiệp kinh doanh bất động sản, kể cả trong và ngoài nước, sẽ quyết liệt hơn.
Đòi hỏi các doanh nghiệp phải có tiềm lực tài chính mạnh, có kinh nghiệm phát triển những sản phẩm với nhiều tiện ích, phục vụ tốt cho khách hàng.
Thưa quý vị và các bạn, từ đầu năm đến nay, nhiều cảnh báo về thị trường bất động sản đã được đưa ra.
Liệu có đơn thuần là sự lo lắng về chu kỳ thị trường với vòng quay 10 năm, hay đó là sự thận trọng trước những rủi ro tiềm ẩn?
Điều cần lưu ý là quy mô, tính chất của thị trường bất động sản và các yếu tố kinh tế xã hội của thời điểm 2018 đã nhiều thay đổi.
Bong bóng của thị trường bất động sản vỡ vào năm 2008, 2009, thị trường bước qua giai đoạn đóng băng và dần hồi phục.
Sau gần 10 năm, thị trường lại bắt đầu có hiện tượng sốt giá cục bộ vào năm 2015.
Từ đầu năm 2018, các đợt sốt đất bắt đầu có dấu hiệu lan trên diện rộng, nguy cơ hình thành bong bóng bất động sản.
Điển hình nhất là cơn sốt đã diễn ra tại ba khu vực dự kiến làm đặc khu kinh tế, vùng ven đô thị lớn và một số địa phương như Vĩnh Phúc, Bắc Ninh, Thái Nguyên, Khánh Hòa, Củ Chi.
Với động thái quyết liệt từ phía chính quyền, đến thời điểm này, cơn sốt đất tại Phú Quốc, Vân Đồn, Bắc Vân Phong đã tạm lắng dịu.
Nhưng dự báo sẽ để lại hệ lụy cho chính mục tiêu trở thành đặc khu kinh tế của các địa phương này.
Bao giờ cũng thu hút được các nhà đầu tư và họ cũng kỳ vọng trong cái tầm nhìn. Giờ thì giống như ngày xưa thì họ có thể lướt sóng ngắn, nhưng thậm chí bây giờ họ có thể cũng xác định là họ có thể là xác định là họ dài hơi hơn. Bởi vì họ nhìn đầu tư bất động sản có thể là họ nhìn dài hạn. Thì nên là dẫn đến cái câu chuyện nó gần như là nó là gọi là thế hệ mới của đầu tư.
Thế nhưng mà chúng ta cũng hết sức lưu ý là cái việc bao giờ cũng thế, nó sẽ có những cái việc là để vốn vào trong một cái mà nó không luân chuyển.
Nó sẽ có những cái tác động, hoặc là nếu có luân chuyển nó đẩy cái giá lên đến một cái ngưỡng mà không thể lên được nữa.
Giống như.
Đã từng đổ vỡ thì nó sẽ dẫn đến là rủi ro cho rất là nhiều người, rủi ro mang tính chất domino.
Sắp tới Quốc hội họp thì có thể sẽ bàn và sẽ thông qua, nhưng chắc chắn nó còn thay đổi. Tôi đảm bảo là từ nay đến lúc mà các cơ

Và như thế thì rủi ro về chính sách của chúng ta cũng phải.
Nên có. Cái cuối cùng tôi rất là lo là liên quan đến quy hoạch. Quy hoạch.
Hiện nay của ba đặc khu này mặc dù như vậy nhưng mà đó là quy hoạch cho là miếng này, mảnh này hay là chỗ này.
Khu vực này làm cái gì, làm cái kia nó chưa rõ ràng.
Vì thế thì nhà đầu tư vào cũng rất là khó về liên quan đến câu chuyện quy hoạch.
Theo dự báo của Bộ Xây dựng, thị trường những tháng cuối năm 2018 sẽ không có biến động lớn.
Ngoại trừ thị trường tại ba khu vực được dự kiến trở thành đặc khu kinh tế.
Tuy nhiên, thị trường sẽ có sự phân hóa về khả năng tiêu thụ theo từng phân khúc.
Không nằm ngoài dự đoán, bước sang năm 2015.
Thị trường bất động sản du lịch nghỉ dưỡng đã chứng lại trước áp lực nguồn cung lớn.
Trong khi chính sách cho sản phẩm này vẫn đang trong giai đoạn xem xét.
Theo quan điểm của Bộ Xây dựng, đề xuất sở hữu vĩnh viễn như đất ở.
Đối với sản phẩm này của các chủ đầu tư sẽ khó được chấp nhận.
Trong năm 2018, xu hướng thừa nguồn cung căn hộ trung và cao cấp, thiếu căn hộ bình dân vẫn tiếp diễn.
Sản phẩm thuộc phân khúc bình dân của các chủ đầu tư uy tín, thanh khoản cao.
Phân khúc cao cấp không còn hấp dẫn như trước.
Một cái vấn đề mà tất cả chúng ta đều băn khoăn là cái nhà ở cho người có thu nhập thấp vẫn còn thiếu sót nhiều lắm.
Trong khi nhà ở cao cấp, những khu nghỉ dưỡng, các nhà đầu tư bỏ tiền vào rất nhiều. Cơ chế chính sách của chúng ta phải liên tục điều chỉnh. Nếu như mà cái nhu cầu nhà ở xã hội cũng như nhà giá rẻ cấp thấp, nếu không có thì việc vĩ mô chúng ta điều.
Với quan điểm thận trọng, ngay từ đầu năm, giới chuyên gia và cả người đứng đầu về điều hành kiểm soát lạm phát.
Đã bày tỏ lo ngại về sự ảnh hưởng của bong bóng giá đất với lạm phát kinh tế.

nhiều lần chính phủ cũng có các lưu ý về việc ngăn chặn sự hình thành bong bóng bất động sản
nhiều lần chính phủ cũng có các lưu ý về việc ngăn chặn sự hình thành bong bóng bất động sản

nhiều lần chính phủ cũng có các lưu ý về việc ngăn chặn sự hình thành bong bất động sản

Vực có nhu cầu vốn rất lớn, song theo nhiều số liệu thống kê cho thấy có tới khoảng 70% vốn.
đã được đề cộng với tên trong thành phố trong lĩnh vực
tuy nhiên dự kiến đó đến ngày nay thì nó chưa phát triển đến đâu cả

nhưng mà trong vòng mười một năm vừa qua chúng ta chưa làm gì được

quý tiết kiệm là phát triển các mạng ở mỹ châu âu và châu á
Cho các người nước ngoài mua nhà không ạ. Tức là bỏ rất nhiều những rào cản trước đây là chỉ có rất ít các đối tượng được mua thôi, 6 đối tượng được mua thôi. Thì bây giờ gần như là không có giới hạn nào cả, chỉ có một cái điều kiện duy nhất đó là phải có visa nhập cảnh hợp pháp. Tuy nhiên, do hệ thống pháp luật chưa bảo.
Đảm tính đồng bộ, nhất quán khiến cho một số.

Một điểm yếu nữa của thị trường bất động sản đó là số liệu thống kê trên thị trường có chất lượng thấp.
Gần như chưa có một đơn vị, cơ quan, kể cả tư vấn độc lập nào.
Có thể cung cấp số liệu một cách toàn diện, chính xác, đầy đủ, cập nhật kịp thời với thị trường.
Đặc biệt là các phân khúc có tăng trưởng, có biến động mạnh như bất động sản nghỉ dưỡng.
Hay đất nền tại các địa phương dự kiến làm đặc khu kinh tế.
Cơ quan quản lý, chính quyền địa phương chưa quản được hoạt động đầu tư, giao dịch trên thực tế.
Tôi cho rằng cái trước hết rất khó để có thể đánh giá về quy mô.
Mức độ tồn kho bất động sản trong cái thời gian vừa qua.
Khi mà số liệu của chúng ta nó khá là có thể nói là thiếu thống nhất.
Đối với thị trường, cơ quan quản lý không thể cân đối, lành mạnh hóa thị trường.
Đưa ra các kịch bản chính sách phù hợp khi không có dữ liệu để tính toán.
Đối với nhà đầu tư, điều đáng sợ nhất cũng chính là rủi ro chính sách.
Trong đó bao hàm cả vấn đề quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất, đầu tư hạ tầng.
Thưa quý vị và các bạn, thị trường bất động sản Việt Nam đang có những thay đổi quan trọng.
Trong quan hệ cung cầu, tiếp cận quỹ đất, thủ tục hành chính, tín dụng, thị trường vốn.
Hàng loạt chính sách sắp được ban hành, điều chỉnh, bổ sung theo hướng minh bạch hóa.
Tháo gỡ vướng mắc sẽ mang lại những tác động tích cực nhưng cũng đặt ra yêu cầu đổi mới.
Nâng cao năng lực toàn diện đối với các chủ thể của thị trường.
Guồng quay thị trường nhanh hơn, mạnh hơn.
Chịu nhiều tác động hơn và cũng khó kiểm soát hơn.
Theo kịp, thích ứng không chỉ là vấn đề đặt ra cho doanh nghiệp, nhà đầu tư.
Mà cả cơ quan quản lý, những nhà tạo lập chính sách.
Chương trình Kinh tế và Dự báo được phát mới vào 20 giờ thứ tư.
Phát lại vào 6 h thứ năm và 14 h 30 ngày thứ sáu hàng tuần trên kênh Truyền hình Nhân dân.
Mọi thông tin liên hệ xin gửi về chương trình Kinh tế và Dự báo.
Phòng Kinh tế Truyền hình Nhân dân, 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.